Theo báo cáo của Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Lai Châu, Yên Bái và Sơn La.
Mưa lũ xảy ra đã gây nhiều thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho các địa phương.
Trong đêm ngày 2 tháng 8 đến ngày 3 tháng 8, tỉnh Lai Châu tiếp tục có mưa, gây thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Đặc biệt đã có thêm một trường hợp tử vong do lũ cuốn trôi.
Người bị tử vong là chị Tần Thị Nhạn, sống tại bản Căn Ma, xã Nậm Hăn, huyện Sìn Hồ.
Trong lúc đi làm nương qua suối Căn Ma, không may bị nước lũ cuốn trôi và tử vong vào chiều ngày 2 tháng 8.
Chính quyền địa phương đã tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình 5 triệu đồng.
Ngoài ra, 32 hộ dân tại các bản Nậm Trà, Táng Ngá, xã Nậm Trà, huyện Nậm Nhùn phải sơ tán khẩn cấp.
Tại tỉnh Yên Bái, do mưa lớn cục bộ đêm ngày 2 tháng 8 đến sáng ngày 3 tháng
Trên địa bàn huyện đã xảy ra lũ quét gây thiệt hại về người và tài sản hoa màu của nhân dân.
Đến thời điểm 13 h ngày 3 tháng 8 đã có 15 người chết và mất tích, 32 nhà bị ngập và cuốn trôi hoàn toàn.
Bốn nhà bị sập hoàn toàn.
Năm công trình gồm trường mầm non Hoa Lan, trường tiểu học và trung học cơ sở thị trấn.
Trung tâm chính trị huyện, khu tập thể trường trung học phổ thông và sân vận động trung tâm huyện.
Bị lũ quét tràn qua, ước tính thiệt hại trên 150 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, huyện Mù Cang Chải đã chỉ đạo các xã phát huy tinh thần bốn tại chỗ.
Kịp thời khắc phục hậu quả thiên tai.
Còn tại Sơn La, trận mưa lớn kéo dài đêm ngày 2 tháng 8 đến rạng sáng ngày 3 tháng 8 trên địa bàn huyện Mường La.
Đã gây ra lũ ống, lũ quét, làm 140 nhà bị lũ cuốn trôi, 43 nhà bị hư hỏng nặng, 12 người mất tích.
Bốn người chết và ba người bị thương.
Xã Nậm Păm là xã bị thiệt hại nặng nề nhất về người và tài sản do mưa lũ gây ra, vẫn đang bị cô lập hoàn toàn.
Hiện toàn xã có 3 người chết, 8 người mất tích, hơn 70 hectare diện tích lúa của nhân dân trong xã.
Vừa cấy xong đã bị vùi lấp.
Hiện lực lượng chức năng đã di chuyển được 40 ngôi nhà có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.